cảm ơn các bạn đã theo dõi
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Theo cáo trạng, từ đầu tháng 8 năm 2014, Cầu đã vào thành phố Hồ Chí Minh mua hơn 4,2 gram methamphetamine với giá 5 triệu đồng về Quy Nhơn chia nhỏ, đã bán cho 9 đối tượng nghiện, thu lợi bất chính 9 triệu 500 nghìn đồng.
Số ma túy còn lại Cầu sử dụng hết.
Ngày 10 tháng 1 năm 2015, Cầu vào thành phố Hồ Chí Minh mua methamphetamine mang về Quy Nhơn để tiếp tục bán và sử dụng thì bị bắt.
Tòa án Nhân dân huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên.
Tòa xét xử lưu động đối với bị cáo Lê Thị Huyền Trang sinh năm 1987 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do không có tiền trả nợ nên vào khoảng 19 giờ ngày 17 tháng 2 năm 2015, Trang đến nhà anh Hoàng Văn Quang mượn xe máy với lý do đi xuống thành phố Cao Bằng đòi tiền hàng.
Sau khi mượn được xe, Trang đi thẳng đến cửa hàng dịch vụ cầm đồ bán chiếc xe máy trên với giá 10 triệu đồng. Số tiền bán được Trang đã dùng để trả nợ.
Căn cứ vào các chứng cứ tài liệu, Tòa án Nhân dân huyện Hòa An tuyên phạt bị cáo Lê Thị Huyền Trang 9 tháng tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ còn ít ngày nữa, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2015 sẽ diễn ra.
Tại Hà Nội, nơi có 9 cụm thi với hơn 118.000 thí sinh và 164 điểm thi.
Để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân, các ngành chức năng như cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, lực lượng thanh niên sinh viên.
Tham gia chương trình tiếp sức mùa thi đã sẵn sàng với các phương án đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn, phục vụ tốt nhất cho kỳ thi.
Tại các nút giao thông trọng điểm, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường thêm quân số.
Ngoài việc điều tra phân luồng giao thông chống ùn tắc, lực lượng cảnh sát giao thông còn trực tiếp tuyên truyền giúp đỡ các thí sinh khi gặp các tình huống khó khăn.
Mặc dù đã giảm gần 35.000 thí sinh so với năm 2014, tuy nhiên để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân.
Trong các ngày cao điểm, các bến xe vẫn bố trí lượng xe dự phòng, đồng thời các đơn vị vận tải tập trung phương tiện.
Niêm yết giá vé, hỗ trợ thí sinh, đảm bảo cho thí sinh đến địa điểm dự thi một cách an toàn và đúng thời gian.
Vào lúc 0 giờ 30 phút ngày hôm nay, trong lúc lưu thông trên đường Hồ Chí Minh hướng Bắc Nam qua khu vực giáp ranh giữa huyện Đắk Hà và thành phố Kon Tum km số 9.
Xe khách mang biển kiểm soát 35B00568 của nhà xe Lục Mùa đã bị ba.
Thanh niên đi ngược chiều ném đá làm vỡ tấm kính xe khiến cho nhiều hành khách trên xe hốt hoảng và lo sợ.
Rất may là không có hành khách nào bị thương.
Ngay lập tức nhà xe này đã báo với lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Kon Tum và tổ chức truy bắt 3 đối tượng ném đá, nhưng các đối tượng này đã bỏ trốn.
Như vậy, sau một thời gian lặng xuống thì tình trạng ném đá xe khách tại tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua Kon Tum lại xuất hiện trở lại, khiến cho các nhà xe hết sức lo lắng.
Nhà xe cũng như hành khách đi đường mong các cơ quan chức năng cần có biện pháp ngăn chặn và xử lý nghiêm các đối tượng ném đá.
Giới chức Đài Loan Trung Quốc vừa xác nhận nguyên nhân gây nổ và làm bùng phát vụ hỏa hoạn tối qua tại công viên nước ngoài trời ở thủ phủ Đài Bắc là do một loại bột dễ cháy được sử dụng để tạo hiệu ứng đặc biệt trên sân khấu và đã có ít nhất 516 người bị thương.
Phần lớn là bị bỏng do lửa bùng phát sau một tiếng nổ lớn tại sân khấu chính của công viên nước.
Các nhà điều tra đang làm việc với nhân viên được giao việc phun loại bột dễ cháy này trên sân khấu.
Bột khi được phun lên ở cánh tây của sân khấu đã gặp hơi nóng hoặc nguồn nhiệt lớn và dẫn đến hỏa hoạn.
Trung tâm điều tra thuộc đơn vị cứu hỏa đang tiếp tục làm rõ và xác định nơi phát ra nguồn nhiệt lớn này.
Giới chức Đài Loan xác nhận chưa có trường hợp nào tử vong, tuy nhiên phần lớn các nạn nhân đều bị bỏng tới 50% cơ thể.
Ngày 27 tháng 6, phát ngôn viên các cơ quan bảo vệ nhân dân.
YPG của người Quốc cho biết, ngay sau khi IS đánh bom tự sát ở thị trấn Kobani của Syria,
Các chiến binh người Quốc đã hoàn toàn kiểm soát được thị trấn và tiêu diệt hơn 60 chiến binh nhà nước Hồi giáo IS.
Khoảng 8 thành viên IS khác đã trốn thoát về phía bắc biên giới Thổ Nhĩ Kỳ sau khi bị đánh đuổi.
Trong khi đó, ở phía đông bắc Syria, lực lượng người Quốc và quân đội nước này cũng đã có giao tranh với IS quanh thành phố Hasaka.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syria SOHR cho hay.
Chiến binh Hồi giáo cực đoan vẫn đang cố giành giật nhiều trung.
Tâm đô thị lớn gần với biên giới Iraq.
IS đã giết chết khoảng 200 người dân trong thị trấn và các vùng lân cận trong cuộc tấn công đợt này.
Bắt đầu từ ngày 25 tháng 6.
Tuy nhiên, dưới sự giúp đỡ của các lực lượng không quân Mỹ.
Các chiến binh người Quốc đã giành thế kiểm soát thị trấn Kobani từ tay IS.
Và đến đây bản tin nhanh thời sự 120 giây cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.